Bóng đá. Ngày 31 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua đó xác định hai đường dây cá độ bóng đá trên đã hình thành và hoạt động từ khoảng tháng 10 năm 2018 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Trung bình số tiền giao dịch trong cá độ bóng đá của hai đường dây này mỗi tháng khoảng 500 tỷ đồng.
Tính lũy kế ước tính tổng số tiền giao dịch của hai tài khoản cá độ bóng đá trong hai đường dây này từ khi hình thành đến khi bị bóc gỡ là.
Hơn 3.000 tỷ đồng.
Tiếp tục mở rộng điều tra, đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố 45 bị can, trong đó có 29 bị can giữ vai trò tổ chức, 16 bị can giữ vai trò con bạc.
Kg ma túy tổng hợp dạng kentamin, hơn 3.000 viên ma túy dạng thuốc lắc, đó là số lượng ma túy lớn vừa được thu giữ trong chuyên án ma túy bị triệt phá tại Đà Nẵng vào chiều ngày hôm qua.
Cụ thể, đối tượng Bùi Thị Thủy trú tại thành phố Hà Nội.
Đã bị đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng phối hợp với Bộ đội Biên phòng Đà Nẵng, Quảng Trị và Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt quả tang khi đang vận chuyển số ma túy trên vào thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng bị bắt quả tang trên đường Hoàng Văn Thái thuộc phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Số ma túy này được cất giấu trong số hàng hóa phần lớn là nồi cơm điện.
Làm việc với cơ quan công an, Thủy khai nhận là có người nhờ đến một nhà xe trên đường Hoàng Văn Thái để nhận số ma túy trên.
Thêm một nạn nhân tại Tây Ninh bị lừa hàng tỷ đồng vì đã cả tin đối tượng sử dụng giấy tờ nhà đất giả để thế chấp vay tiền.
Lâm Thị Kiều Anh sinh năm 1981, trú tại phường 3 thành phố Tây Ninh, là đối tượng đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong vụ việc, vừa bị công an thành phố Tây Ninh bắt giữ.
Trước đó vào ngày 20 tháng 4.
Năm 2018, Oanh đã thế chấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sử dụng nhà ở và tài sản gắn liền với đất để vay 1,2 tỷ đồng tại một ngân hàng ở Tây Ninh.
Sau đó Oanh làm giả giấy tờ đất giả để vay 1,2 tỷ đồng của ông Phon với lãi suất là 3% một tháng.
Theo thỏa thuận, trong vòng 3 tháng nếu như Oanh không trả được tiền lãi thì ông Phon có quyền làm thủ tục sang tên nhà và đất.
Sau khi ký hợp đồng, Oanh đã giao giấy tờ đất giả cho ông Phon và đến nhận một.
sau đó oanh không trả lãi
Oanh không trả lãi theo thỏa thuận nên ông Phon đến văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất xin trích lục sơ đồ đất để làm thủ tục chuyển nhượng sang tên.
Thì được thông báo là toàn bộ giấy tờ ông đang giữ là giấy tờ giả.
Đối với giấy đất thật đang thế chấp tại ngân hàng, vào ngày 4 tháng 3 năm 2019, Oanh nhận lại giấy đất và đã ký hợp đồng bán cho người khác và đã sang tên.
Thanh tra Chính phủ vừa công bố quyết định về thanh tra việc sử dụng quỹ bảo hiểm y tế, mua sắm trang thiết bị y tế và vật tư tiêu hao.
Đấu thầu thuốc chữa bệnh tại Bộ Y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam và một số bệnh viện thuộc Bộ Y tế cũng như là tại một số sở y tế tại địa phương.
Theo quyết định, nội dung thanh tra gồm thanh tra việc sử dụng quỹ bảo hiểm, mua sắm trang thiết bị y tế và vật tư tiêu hao.
Đấu thầu thuốc chữa bệnh tại Bộ Y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam và một số cơ sở khám chữa bệnh thuộc Bộ Y tế.
Kiểm tra, xác minh nội dung liên quan tại một số cơ sở y tế thuộc bộ địa phương.
Thời kỳ thanh tra từ ngày 1 tháng 1 năm 2014 cho đến ngày 31 tháng 12 năm 2018, khi cần thiết có thể xem xét trước hoặc sau thời kỳ này.
Thời hạn thanh tra là 80 ngày làm việc thực tế kể từ ngày công bố quyết định thanh tra, không kể ngày nghỉ, ngày lễ theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù sinh sống ở khu vực trung tâm của thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước từ nhiều năm qua.
Thế nhưng hàng chục hộ dân sống trong khu tái định cư thuộc khu phố Phú Mỹ, phường Tân Phú vẫn chưa được đầu tư hệ thống đường dây điện hạ thế.
Để phục vụ cho sinh hoạt thì họ buộc phải tự kéo đường dây bất chấp những nguy cơ mất an toàn về điện.
Cũng như là phải chi trả mức giá điện cao gấp nhiều lần do hao hụt điện năng.
Trả tiền điện với mức giá cao.
Hao phí điện năng lớn, nhưng những người sống trong khu chợ này như bà Đạm cũng không thể có được nguồn điện ổn định.
Bà Đạm cho biết, buổi trưa thì còn có thể xem được TV, chứ vào những giờ cao điểm như chiều tối.
Khi người thuê trọ đều đi làm về thì ngay cả việc nấu chín một nồi cơm cũng trở nên khó khăn vì điện yếu.
Kéo xa quá nên là nhiều khi chập chờn, với lại nhiều khi là nó yếu điện, nó không tải nổi.
Một tháng phải hao mấy chục.
Số điện chứ không phải ít đâu.
Nên là dân ở đây là ngay trung tâm thành phố này mà lại chưa có điện.
Chúng tôi là thắc mắc là với đề nghị mấy trên là phải kéo điện cho dân, chứ ai ngay trung tâm thành phố mà lại không có điện là không được.
Không có điện và phải kéo nhờ đường dây là tình cảnh mà hàng chục hộ dân đang sinh sống tại khu tái định cư.
Thuộc tổ 2 khu phố Phú Mỹ, thành phố Đồng Xoài phải chung sống trong hơn chục năm qua.
Tự thân vận động.
Nên nhà nào may mắn thì được kéo đường dây ở khoảng cách gần.
Nếu không, họ sẽ phải kéo đường dây lên đến vài trăm mét.
Đồng nghĩa với việc không có đủ nguồn điện và hao phí điện năng lớn hơn.
Theo lý giải của ngành điện, việc không lắp đặt đường dây ở khu vực này là do đơn vị chủ đầu tư sau khi bán đất cho người dân.
Đã không thực hiện các cơ sở hạ.
Tầng thiết yếu.
Do đó, ngành điện buộc phải cô lập, không cho các hộ dân tự ý đấu nối vào công tơ chính, dẫn đến tình trạng người dân tự câu kéo đường dây để đáp ứng nhu cầu sinh hoạt.
Để phân lô bán nền này kia cái rồi vô tình rồi bà con mình không nắm được chủ trương là mua vào đó mua đất để mà làm nhà tạm này kia đó, thế là điện cũng chưa có vào được.
Và nhà đầu tư thì người ta không làm điện được rồi, và điện lực kéo thì cũng không có các cơ sở gì để mà làm được cả.
Cho nên rồi người ta lại câu truyền truyền với nhau từ nhà những cái nhà mà hợp lệ.
Phía đằng trước đó, chuyền ra phía sau bằng những cái vật liệu là không đúng kỹ thuật.
Sống ở khu tái định cư lại ngay giữa thành phố, không có điện là một thiệt thòi vô cùng lớn với các hộ dân tại đây.
Nhu cầu chính đáng của mỗi người dân đang rất cần có sự chung tay vào cuộc của ngành chức năng để sớm có giải pháp giải quyết tình trạng trên, không để họ phải chờ đợi điện lâu hơn nữa.
Sáng ngày 24 tháng 9, trên quốc lộ 1, đoạn qua ngã tư An Sương, quận.
12 thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và xe tải làm hai người thương vong.
Khoảng 4 giờ sáng, đôi nam nữ đi trên xe gắn máy biển số 63B2 20346 lưu thông trên quốc lộ 1 hướng về quận Bình Tân.
Khi đến gần ngã tư An Sương thì xảy ra va chạm với xe tải biển số 60C 44346 chạy cùng chiều.
Tai nạn đã khiến nam thanh niên tử vong tại chỗ, người nữ nguy kịch được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Công an ngay sau đó đã có mặt khám nghiệm hiện trường để điều tra xử lý vụ tai nạn.
Ngã tư An Sương là một trong những giao lộ phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng chức năng thường xuyên điều tiết phân luồng để hạn chế ùn xe, cũng như nâng cấp hạ tầng giao thông tại đây để kéo giảm tai nạn.
Tuy nhiên, dự án hầm chui tại đây vẫn chưa hoàn thiện.
Người dân gần giao lộ đường T3 T8 phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh phản ảnh tại đây xuất hiện hố sâu.
Nguy hiểm cho người đi đường. Song các.
Vị chức năng vẫn chưa đến khắc phục.
Theo đó, cách đây vài ngày, trước nhà số 52 có dấu hiệu rạn nứt trũng xuống.
Quá trình các phương tiện đi qua đã làm mặt đường sụp xuống.
Xuất hiện hố sâu rộng nửa mét, sâu hơn 1 mét và khoét hàm ếch rộng.
Do đây là khu vực đông dân cư, lại gần trường học, thấy nguy hiểm.
Người dân dùng các vật dụng cắm xuống hố để cảnh báo người đi đường.
Mặc dù đã thông báo cho chính quyền địa phương, song chưa có đơn vị nào xuống khắc phục.
trong khi đó hố này đang có dấu hiệu
Này đang có dấu hiệu mở rộng.
Xe khách dừng đón trả khách vô tội vạ trên các tuyến quốc lộ là một trong những nguyên nhân.
Dẫn đến tai nạn giao thông trong thời gian qua.
Nhằm xử lý triệt để tình trạng này, Cảnh sát giao thông Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tuần tra công khai.
Xử phạt nóng và kết hợp cả ghi hình phạt nguội.
Trên quốc lộ 1 và đường dẫn vào cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương là một trong những điểm nóng.
Về tình trạng xe khách dừng đón trả khách sai quy định.
Tuy nhiên, khi bị lực lượng chức năng phát hiện xử lý, nhiều tài xế vẫn viện đủ lý do để chối cãi.

Công việc là cái cuộc sống của mình mà. Giờ không lẽ giờ mình chạy giờ có mấy người khách, hai ba người, cái từ bến này mình chạy tới bến kia thì mình đâu có đủ chi phí. Đó, cái tiền dầu rồi kia rồi tiền trả lơ tài xế này đâu có đủ. Đó là bắt buộc tài xế nào cũng thấy khách là cũng phải rước hết. Cái nơi đón trả khách cho nhà xe cho dễ thuận tiện cho nhà xe rước đón trả khách cho đúng nơi quy định.
Do lực lượng mỏng, quá trình tuần tra xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông sẽ không được thường xuyên.
Dẫn đến việc nhiều tài xế nhờn luật bất chấp vi phạm.
Để hạn chế tình trạng này, cảnh sát giao thông sẽ kết hợp thêm việc mật phục, ghi hình phạt nguội.
Sau đó gửi thông báo vi phạm về cho nhà xe nhằm nâng cao ý thức của tài xế. Hiện tại là.
Quy định tốc độ tối đa cho phép của xe khách là tới 80 km/h, do đó cái việc khó khăn trong cái lực lượng làm nhiệm vụ cũng như là tiềm ẩn cái nguy cơ không đảm bảo an toàn cho cái người tham gia giao thông cũng như là lực lượng làm việc. Cái thứ hai nữa là khi mặc dù bố trí lực lượng khép kín địa bàn 24/24, tuy nhiên tại những cái vị trí không có cảnh sát giao thông thì người vi phạm vẫn có vi phạm. Đối với những người lái xe khi mà các phương tiện mà hư hỏng, sự cố đột xuất.
Thì cố gắng đưa vào cái vị trí an toàn, đặt cái biển cảnh báo để cái phương tiện khác biết.
Để trước sau đó mới bắt đầu đi tiến hành cái biện pháp sửa chữa.
Việc lực lượng chức năng triển khai đồng bộ nhiều giải pháp sẽ nâng cao ý thức của tài xế xe khách.
Trong việc chấp hành các quy định của pháp luật, đặc biệt là tình trạng dừng đổ đón trả khách đang diễn ra phổ biến.
Từ đó góp phần kéo giảm các vụ tai nạn cũng như hạn chế ùn ứ giao thông tại các điểm nóng.
Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Đắk Lắk.
Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đã báo cáo với đồng chí Bộ trưởng và đoàn công tác một số kết quả thời gian qua.
Trong công tác chỉnh đốn kỷ luật kỷ cương, xây dựng lực lượng công an Đắk Lắk trong sạch vững mạnh.
Tập trung đấu tranh phòng chống quyết liệt với các loại tội phạm ma túy.
Tín dụng đen, lâm tặc, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Bộ trưởng Tô Lâm đã đánh giá, ghi nhận những kết quả đạt được của Công an Đắk Lắk thời gian qua.
Nhất là trong công tác chấp hành nghiêm điều lệnh công an nhân dân, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh.
Phục vụ hiệu quả cho công tác chiến đấu, tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Góp phần bảo vệ tốt an ninh trật tự, vì bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhắc nhở cán bộ chiến sĩ Công an Đắk Lắk trong thời gian tới.
Phát huy những kinh nghiệm, kết quả đã đạt được.
Để tiếp tục hoàn thành xuất sắc những nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị quán triệt triển khai chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Và quán triệt thông chi số 01 ngày 19 tháng 9 năm 2019 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đến đội ngũ lãnh đạo chủ chốt trong công an nhân dân.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì và trực tiếp quán triệt nội dung thông chi số 01 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đồng chí Lê Quang Vĩnh, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Dự và quán triệt nội dung chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Phát biểu khai mạc tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng là sự kiện chính trị.
Có ý nghĩa trọng đại của đất nước, dự kiến được tổ chức vào quý I năm 2021.
Quán triệt chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã ban hành thông chi về Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được Thứ trưởng Lê Quý Vương và đồng chí Lê Quang Vĩnh.
Quán triệt những nội dung cơ bản về công tác chuẩn bị và tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Trong Công an Nhân dân theo đúng phương châm kế thừa, ổn định, đổi mới, sáng tạo và phát triển.
Phát huy dân chủ, giữ vững nguyên tắc, siết chặt kỷ luật kỷ cương, coi trọng chất lượng hiệu quả.
Đề cao trách nhiệm của các cấp ủy, trước hết là người đứng đầu, bảo đảm an toàn, thiết thực.
Không phô trương hình thức, kiên quyết chống lãng phí tiêu cực, góp phần tiếp tục nâng cao.
Năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng và đảng viên.
Để triển khai thực hiện tốt chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị và thông chi số 01 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Lê Quý Vương yêu cầu các cấp ủy trực thuộc và các cơ quan đơn vị chức năng trong Công an Nhân dân.
Tập trung tổ chức quán triệt, xây dựng kế hoạch tổ chức thực hiện cụ thể.
Đồng thời, lãnh đạo chỉ đạo thực hiện có hiệu quả các nghị quyết của Trung ương về xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, phát động các phong trào thi đua lập thành tích chào mừng Đại hội Đảng các cấp.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Sáng nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Từ đầu năm 2019 đến nay, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo giải quyết tốt các vấn đề liên quan đến tình hình an ninh trật tự.
Đồng thời tập trung triển khai các phương án, kế hoạch giải quyết các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Chủ động công tác phòng cháy chữa cháy, kịp thời huy động lực lượng, phương tiện tham gia chữa cháy các vụ cháy lớn.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Góp phần giải quyết kịp thời các vụ việc ngay tại cơ sở, không để đột xuất bất ngờ xảy ra.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, sắp bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận.
Biểu dương những thành tích, kết quả đã đạt được của Công an Hà Tĩnh trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu trong thời gian tới, Công an Hà Tĩnh tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình.
Nhất là các vấn đề nổi lên liên quan đến an ninh trật tự để tham mưu kịp thời có hiệu quả cho lãnh đạo Bộ Công an.
Cấp ủy chính quyền địa phương chỉ đạo giải quyết, không để xảy ra tình huống bị động bất ngờ.
Chú trọng đấu tranh với tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, hình sự, kinh tế.
Tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đặc biệt là nêu gương người đứng đầu.
Lãnh đạo chỉ huy nói phải đi đôi với làm, tăng cường công tác quản lý cán bộ, siết chặt kỷ luật kỷ cương, điều lệnh công an nhân dân.
Tham mưu chính quyền địa phương xây dựng đề án tăng cường công an chính quy về xã trên địa bàn Hà Tĩnh.
Đảm bảo công tác hậu cần kỹ thuật, phục vụ chiến đấu thường xuyên và đột xuất.
Trước đó vào chiều qua, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại trại giam Xuân Hà.
Thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục và trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Nằm trên địa bàn xã Thạch Lưu, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo trại giam Xuân Hà đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác.
Kết quả của trại giam Xuân Hà trong 9 tháng đầu năm 2019.
9 tháng qua, toàn đơn vị thực hiện nghiêm túc các quy định của pháp luật về chế độ chính sách đối với phạm nhân.
Bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh, vệ sinh an toàn thực phẩm, kịp thời khen thưởng.
Biểu dương những phạm nhân có thành tích trong học tập, lao động.
Hoạt động của hội đồng tự quản thường xuyên được chấn chỉnh, kiện toàn.
Công tác xét giảm thời hạn chấp hành hình phạt tù, tha tù trước thời hạn có điều kiện.
Tạm đình chỉ được thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, trại giam Xuân Hà thường xuyên làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đánh giá cao những kết quả mà tập thể lãnh đạo đơn vị đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu đơn vị làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng tại trại giam Xuân Hà.
Xác định đây là nhiệm vụ hàng đầu, then chốt trong công tác công an.
Giáo dục, tạo điều kiện để cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, đồng thời bảo đảm chế độ, tạo điều kiện tốt nhất để phạm nhân yên tâm lao động, cải tạo.
Giáo dục phạm nhân bằng tình người, thực hiện đúng, đủ chính sách của nhà nước đối với phạm nhân.
Trại giam Xuân Hà cần tăng cường mối quan hệ mật thiết với cấp ủy chính quyền địa phương.
Tổ chức các hoạt động giao lưu kết nghĩa, đền ơn đáp nghĩa tại địa phương.
Thắt chặt mối đoàn kết gắn bó giữa công an với nhân dân, nhân dân với công an.
Cũng tại đây, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác đã kiểm tra cơ sở vật chất nơi công tác sinh hoạt của cán bộ chiến sĩ trại giam Xuân Hà và cơ sở giam giữ tại trại.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đã dành nhiều thời gian nói chuyện, động viên các phạm nhân yên tâm cải tạo, sớm trở về với gia đình và xã hội.
Sáng nay tại Hà Nội, đoàn khảo sát xây dựng đề án tổng kết 15 năm thực hiện chỉ thị số 20 của Ban Bí thư khóa 9.
Về nâng cao chất lượng hiệu quả công tác xuất bản, phát hành sách lý luận chính trị trong tình hình mới đã có buổi làm việc với Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Bộ Công an.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân là đơn vị đầu mối trực thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân, thực hiện nhiệm vụ công tác xuất bản, in và phát hành trong Công an Nhân dân.
Trong 15 năm thực hiện chỉ thị 20 của Ban Bí thư, các đầu sách của nhà xuất bản Công an Nhân dân luôn đảm bảo tính định hướng.
Tính chiến đấu về các đề tài truyền bá, bảo vệ, phát triển chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Tuyên truyền các chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an về công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân, đấu tranh phê phán, phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, chống âm mưu diễn biến hòa bình và các luận điệu xuyên tạc.
Nội dung, hình thức ngày càng đảm bảo chất lượng, phong phú, đáp ứng cơ bản nhu cầu nghiên cứu, học tập, công tác chiến đấu trong công an nhân dân.
Và nhu cầu đọc của công chúng, tập trung tổ chức và khai thác mảng sách lý luận chính trị nội bộ trong Công an Nhân dân.
Từ năm 2003 đến nay, trung bình mỗi năm, nhà xuất bản Công an Nhân dân đã biên tập, xuất bản đầu sách về lý luận, chính trị chiếm từ 20 đến 30%.
Nhiều cuốn sách có giá trị lớn, khẳng định được uy tín và thương hiệu trong và ngoài ngành.
Tại buổi làm việc, qua trao đổi ý kiến giữa đoàn khảo sát và nhà xuất bản Công an Nhân dân đã làm rõ những nguyên nhân, hạn chế.
Sau 15 năm thực hiện chỉ thị số 20 của Ban Bí thư.
Trên cơ sở đó đề xuất một số kiến nghị giải pháp, trong đó cần tổ chức tốt công tác xây dựng kế hoạch đề tài xuất bản và công tác phát hành.
Tăng nhanh số lượng đầu sách hàng năm ở thương hiệu mảng sách lý luận, chính trị, pháp luật vốn là thế mạnh của nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Cải tiến về hình thức mẫu mã, đẩy mạnh chương trình xuất bản sách điện tử.
Đồng thời, cần đảm bảo khâu thẩm định cấp phép xuất bản, không để lọt các nội dung sai phạm, có chế tài và xử lý nghiêm các trường hợp in lậu.
Để bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng và các đơn vị xuất bản chân chính.